Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Phan Chí Thiện, 31 tuổi ở phường 1 thành phố Trà Vinh để điều tra về tội giết người và tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ, tối ngày 24 tháng 10, Thiện đột nhập vào nhà ông Dương Tâm, 65 tuổi, ngụ ấp Long Bình, phường 4, nguyên giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Trà Vinh.
Khi bị phát hiện, Thiện đã dùng dao đâm ông Tâm 10 nhát và vợ ông Tâm là bà Phạm Thị Sáng 4 nhát.
Sau đó Thiện tiếp tục khống chế hai nạn nhân từ tầng 2 xuống nhà vệ sinh ở tầng trệt để tra hỏi nơi cất giấu tài sản.
Khi phát hiện trong nhà có gắn camera nên Thiện đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường mà chưa kịp cướp tài sản.
Sau khi không còn nghe tiếng động bên ngoài, vợ ông Tâm đã mở cửa ra ngoài và gọi điện cho người thân cầu cứu.
Ngay sau đó cả hai vợ chồng được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Cảnh sát khám nghiệm hiện trường và thu được con dao do Thiện bỏ lại cách hiện trường khoảng 1 km.
Đến sáng ngày 26 tháng 10, Thiện bị bắt khi đang lẫn trốn tại khóm 10 phường 9 thành phố Trà Vinh.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do vay nóng thiếu nợ khoảng hơn 100 triệu đồng, nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Thiện chuẩn bị dao bấm rồi điều khiển xe máy tìm nhà khá giả, nghĩ nhà bị hại có nhiều tiền nên đột nhập cướp tài sản.
Do bị phát hiện nên sử dụng dao tấn công người trong nhà, không tìm thấy tài sản nên bỏ trốn khỏi hiện trường.